Đây cũng là nội dung của Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua. Bị can Nguyễn Xuân Lộ, nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Công nghệ và Phát triển Sena, bị cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án khởi tố.
Công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng vừa liên tiếp bắt hai đối tượng Hoàng Văn Tú và Ma Văn Ly.
Cùng chú tại huyện Bảo Lâm về tội mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 5 bánh heroin, 2 kg thuốc phiện và một khẩu súng ngắn cùng 10 viên đạn.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an cho biết thời gian qua.
Có hai loại ma túy mới xuất hiện là thực phẩm chức năng chứa ma túy.
Và ma túy được pha trộn đóng gói dưới dạng thực phẩm đồ uống.
Lực lượng công an chỉ đạo hướng dẫn công an các đơn vị địa phương tuyên truyền tới toàn thể nhân dân.
Và kịp thời phát hiện, bắt giữ, điều tra xử lý nghiêm minh các trường hợp vi phạm.
Nhằm tuyên truyền phòng ngừa loại tội phạm này.
Lê Trung Nguyên Khôi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Khí hóa lỏng Đồng Tháp.
Đã ký duyệt chi nhận khoản tiền thưởng năm 2021 là 3,5 tỷ đồng.
Và lương 6 tháng đầu năm 2022 mỗi tháng 500 triệu đồng mà chưa thông qua đại hội đồng cổ đông.
Công an tỉnh Đồng Tháp đang tạm giữ đối tượng Lê Trung Nguyên Khôi.
Trú tại quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ để điều tra về hành vi tham mô tài sản.
Đào Đức Tuấn Việt do thiếu tiền tiêu xài và cần tiền để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Nên đã điều khiển xe máy đến tiệm vàng Hồng Ngát ở phường Hòa Mạc, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Giả vờ hỏi mua vàng rồi cướp hai chiếc nhẫn vàng tại đây.
Công an thị xã Duy Tiên đã bắt giữ được đối tượng Đào Đức Tuấn Việt.
Trú tại tỉnh Hà Nam về hành vi cướp giật tài sản.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đặt mục tiêu đến năm 2025.
Tất cả xã, phường, thị trấn có hệ thống truyền thanh hoạt động đến thôn, tổ dân phố, khu dân cư.
Đây là một trong những chỉ tiêu của chiến lược phát triển lĩnh vực thông tin cơ sở.
Giai đoạn 2022-2025 mới được thành phố ban hành.
Chúng ta đang sống trong thời đại.
Công nghệ 4.0, kỷ nguyên số với sự phát triển mạnh mẽ của khoa học công nghệ.
Khi thói quen của chúng ta giờ đây là tiếp nhận thông tin hầu hết trên không gian mạng.
Thì liệu việc sử dụng hệ thống loa phường có thực sự cần thiết?
Đây là câu hỏi đang được cư dân mạng tranh luận với những quan điểm khác nhau.
Để chuyển đổi số loa phường, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành kế hoạch số 200.
về thực hiện chiến lược phát triển lĩnh vực thông tin cơ sở giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi năm
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đặt mục tiêu 100% đài truyền thanh cấp xã có dây, không dây FM.
Chuyển đổi sang đài truyền thanh ứng dụng công nghệ số.
Động thái làm sống lại loa phường của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Nhận được nhiều ý kiến tranh cãi từ dư luận.
Theo nhiều cư dân mạng, việc Hà Nội vận hành lại loa truyền thanh về tận thôn, tổ dân phố.
Tại các xã phường ở thủ đô là không cần thiết và tốn kém chi phí.
Nhất là sự tồn tại của nó vốn đã gây nhiều tranh luận.
Trong xu hướng phát triển mạnh mẽ của công nghệ thông tin.
Và trong bối cảnh đô thị vốn đã quá nhiều tiếng ồn.
Thời đại công nghệ 4.0 mà còn dùng kiểu thông tin thời 0.4.
Rất không cần thiết, ô nhiễm tiếng ồn, tốn kém.
Thông tin thì đã có thời sự, chương trình tin tức trên TV.
Chiếu cả ngày, giờ nào cũng có.
Việc lắp đặt loa phường vào từng ngõ, từng khu phố.
Thì chi phí vận hành, trả lương, bảo trì sẽ tốn bao nhiêu tiền thuế của người dân?
Như vậy quá lãng phí.
Thời đại này mà vẫn còn tiếp tục dùng loa phường.
Gây phiền phức và ồn ào.
Người dân đi làm giờ rất khác nhau, làm sao chờ để nghe xong loa phường.
Thay vì thông báo trên loa phường, tôi nghĩ.
Nên lập nhóm gia lô của từng tổ, phường, cụm dân cư thông báo.
Thì hiệu quả hơn.
Loa phường đã hoàn thành sứ mệnh lịch sử của nó rồi, nên dừng lại.
Người dân thủ đô thường than phiền vì tiếng âm thanh lúc thì quá to.
Đi lại rè rè, nhiều tạp âm, hiệu quả tuyên truyền không cao, đôi lúc còn gây phiền toái.
Nhưng giữa cuộc chiến chống đại dịch Covid-19.
Thì những chiếc loa ấy lại giúp người dân tiếp cận nhanh với các thông tin.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh cả nước nói chung và địa phương nơi mình đang ở nói riêng.
Với cư dân mạng ủng hộ, vai trò những chiếc loa phường đã được thừa nhận.
Việc phát triển loa phường ở góc độ hình thức truyền thông, hiệu quả thông tin tuyên truyền.
Thì cần có góc nhìn rộng, toàn cảnh hơn.
Xét cho cùng, việc loại bỏ hay duy trì hệ thống loa truyền thanh.
Cũng không ngoài mục tiêu là làm sao cho công tác tuyên truyền xã hội.
Thông tin đại chúng được tốt hơn, hiệu quả hơn, văn minh hơn, phục vụ đời sống nhân dân tốt hơn.
Đây là một cách thông tin tuyên truyền rất hữu ích cho đời sống xã hội ngày nay.
Tuy cách này đã rất xưa nhưng luôn hiệu quả trong mọi hoàn cảnh xã hội.
Nên duy trì loa phường nhưng thay đổi phương thức hoạt động cho đạt hiệu quả.
Vì loa phường phát theo lịch trình cụ thể.
Tin bài được biên tập kỹ càng, nội dung phù hợp sẽ có tác dụng rất lớn.
Không thể phủ nhận tác dụng của hệ thống loa phường trong việc tuyên truyền và cung cấp thông tin cho người dân.
Tuy nhiên, chất lượng bản tin tuyên truyền, chất lượng âm thanh cần phải cải thiện.
Sử dụng đúng loa phường, loa xã là kênh truyền thông hiệu quả trong vấn đề thực hiện chủ trương.
Đường lối, chính sách pháp luật, đấu tranh phòng chống tội phạm của Đảng và Nhà nước.
Hiện nay, những chiếc loa cũ kỹ đã không còn được coi trọng.
Vì mọi người có thể tiếp cận thông tin bằng nhiều phương tiện truyền thông hiện đại khác.
Những vấn đề dân sinh cấp phường sẽ không có nhiều người chú ý tìm đọc.
Một số cư dân mạng cho rằng việc vận hành hệ thống loa phường cần phải thay đổi.
Phát nội dung như thế nào, phát khi nào cũng sẽ là yếu tố quan trọng.
Sẽ có những tiêu chuẩn nhất định, một phường thì cần bao nhiêu loa.
Tùy theo phường lớn hay nhỏ, tính theo dân số, diện tích hành chính mà ra.
Rồi vị trí đặt loa phường cũng phải tính toán kỹ để làm sao lan truyền thông tin tốt nhất.
mà hạn chế ảnh hưởng đến cuộc sống của nhân dân.
Chỉ cần không phiền toái, không tốn kém, lại có những nội dung thân thiện.
Hữu ích với người dân, loa phường vẫn sẽ phát huy đúng giá trị vốn có của nó.
Theo bạn, có nên tiếp tục sử dụng loa phường?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn với fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, không phủ nhận những tiện ích mà xe hợp đồng, xe du lịch mang lại.
Như đánh đúng tâm lý của người dân là không phải di chuyển xa hay được đưa đón tại nhà.
Tuy nhiên bên cạnh đó thì tình trạng đón trả khách, tiếp nhận vận chuyển hàng hóa sai quy định.
Lại đang diễn ra khá phổ biến, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Mới đây, một doanh nghiệp vận tải đã đề xuất kiến nghị với thành phố Hà Nội.
Về việc lập bãi đỗ xe cho loại hình vận tải này để ngăn ngừa tình trạng xe dù, bến cóc.
Đề xuất này liệu có khả thi hay không? Chúng ta cùng theo dõi câu chuyện giao thông sau đây. Không khó để bắt gặp xe hợp đồng dừng đỗ để đón trả khách và tiếp nhận vận chuyển hàng hóa như thế này. Tình trạng này đang diễn ra khá phổ biến và hoạt động rất nhộn nhịp, vừa gây ùn tắc, vừa tiềm ẩn mất an toàn giao thông. Hiện nay thì là có một số doanh nghiệp hoặc là một số tư nhân lợi dụng cái danh nghĩa là xe hợp đồng thì là.
Hành giả danh xe hợp đồng để làm rối loạn cái thị trường vận tải.
Ở đây nó xảy ra cái trá hình là một vấn đề là xe nó đỗ không có bãi đỗ.
Nó đỗ khắp nơi, gặp đâu đỗ đấy.
Thế là gây mất trật tự an toàn trên đường phố.
Tức là phải có cái điểm đỗ xe để người ta đón khách, trả khách.
Thì cái đó là phải đúng quy định, theo quy định của luật pháp, nhưng hiện nay là chưa có cái vấn đề đó. Hiện nay, Sở Giao

kinh doanh xe hợp đồng
60 xe hợp đồng và xe du lịch.
Do đó, việc quản lý các quy định và điều kiện trong kinh doanh vận tải.
Đang tồn tại nhiều bất cập.
Mới đây, một doanh nghiệp vận tải đã đề xuất kiến nghị với thành phố Hà Nội.
Thí điểm thực hiện điểm đỗ xe hợp đồng, xe du lịch.
Để ngăn ngừa xe dù bến cóc đang hoành hành hiện nay.
Mô hình này sẽ giúp tất cả các xe hợp đồng, xe du lịch.
Phải về một điểm thay vì tùy tiện di chuyển tại nhiều điểm đón trả khách.
Theo các chuyên gia giao thông, để việc lập bãi đỗ xe đạt hiệu quả.
Phải căn cứ vào quy hoạch của thành phố Hà Nội, đặc biệt là vành đai 3, vành đai 4.
Tôi nghĩ rằng là trước hết là phải xem quy hoạch của thành phố.
Căn cứ của quy hoạch thành phố hiện nay đang mở rộng địa giới và đầu tư hạ tầng.
Trong đó có cái đầu tư vành đai 3, vành đai 4. Thì chúng tôi
Chúng ta hết sức chú ý trong cái quy hoạch đấy.

để đưa bãi đỗ xe vào thành phố hà nội
Đỗ xe vào phù hợp với cái quy hoạch chung.
Với mô hình này, đơn vị kinh doanh hoạt động vận tải hợp đồng du lịch.
Sẽ chịu trách nhiệm thực hiện ký hợp đồng dịch vụ điện tử về đưa đón hành khách.
Ký hợp đồng với đơn vị quản lý điểm đỗ xe trong quá trình chở hành khách.
Song theo các chuyên gia giao thông, với hai điểm đỗ được đề xuất.
Tại phường Đại Kim, Hoàng Mai và xã Tân Triều, huyện Thanh Trì.
Khó có thể giải quyết được các bất cập hiện nay của xe hợp đồng.
Chưa kể sẽ phá vỡ trật tự giao thông trong nội đô. Nó thể hiện là chúng ta.

sẽ có những cách luồn lách để tìm cách đón trả người dân tiện lợi hơn
Để ngăn ngừa xe dù bến cóc, mọi đề xuất đều rất đáng được hoan nghênh.
Xong để đạt hiệu quả thì việc tuần tra xử lý thật nghiêm.
Phải được thực hiện thường xuyên liên tục mới mong lập lại trật tự an toàn giao thông.
Còn không thì tình trạng này vẫn sẽ tiếp diễn.
Bất kể có hay không bãi đỗ xe.
lời đầu tiên xin được cảm ơn phó giáo sư tiến sĩ bùi vũ huy
Ra sao cũng như những kịch bản ứng phó là gì? Tất cả sẽ được chuyên gia của chương trình đi sâu phân tích trong góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay với khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Vũ Huy, nguyên trưởng khoa nhi Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, giảng viên cao cấp Trường Đại học Y Hà Nội. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Lời đầu tiên xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Vũ Huy đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, trước tiên thì ông có thể cho khán giả của truyền hình Công an Nhân dân biết được là.
Tình trạng khẩn cấp toàn cầu là gì ạ?
Tình trạng khẩn cấp toàn cầu, đây là cái định nghĩa của Tổ chức Y tế Thế giới.
Ta nói đúng nghĩa của nó là như thế này.
Là một tình trạng có ảnh hưởng đến sức khỏe của cộng đồng.
Và được xác định chắc chắn đã có.
Và có xu hướng là sẽ lan rộng ra các quốc gia khác.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của nhiều quốc gia.
Và cái mục tiêu, mục đích thứ hai là để kêu gọi các quốc gia cùng tham gia hành động.
Phối hợp hành động để bảo vệ sức khỏe toàn bộ cộng đồng.
Dạ vâng thưa ông, đậu mùa khỉ là loại bệnh gì?
Và cơ chế lây lan của bệnh này ra sao ạ?
Bệnh đậu mùa khỉ thực ra thì đây là một loại virus.
Virus này nó cùng họ với virus từng gây đậu mùa ở loài người.
Tuy nhiên bệnh đậu mùa ở loài người thì chúng ta từ năm 1980.
Thì Tổ chức Y tế Thế giới thông báo là đã xóa sổ trên toàn cầu, không còn xảy ra nữa.
Thế còn tại sao gọi là đậu mùa khỉ?
Vì cái vào năm 1958 người ta phát hiện ra một trên cái nhóm khỉ để nuôi để làm thí nghiệm ấy.
Thì xảy ra cái căn bệnh này.
Vì vậy do xảy ra loài khỉ nên ta gọi là đậu mùa khỉ.
Nhưng mà thực tế thì hiện giờ.
Thì cái nguồn bệnh người ta ở đâu thì chưa biết.
Ở cái loại động vật nào bắt đầu ban đầu là chưa biết.
Nhưng người ta đã chứng minh được là có mặt virus này có mặt ở tất cả các loại gặm nhấm.
Ví dụ như sóc, chồn, cáo đều có.
Virus này lây giữa từ động vật sang người như thế nào.
Thì có hai nguyên nhân chính như sau.
Cái thứ nhất thì người ta cho rằng là này, do người tiếp xúc với động vật bị bệnh.
Hoặc động vật ốm chết.
Do tiếp xúc với các chất dịch của con vật hoặc là trong quá trình chăm sóc.
Tiếp xúc các vết tổn thương của những con vật bị bệnh đó.
Nguyên nhân thứ hai là do ăn uống.
Trong quá trình chế biến ăn uống thì thức ăn nó không được nấu chín.
Một số vùng vẫn có thức ăn quen, thức ăn tươi sống, ví dụ tiết canh chẳng hạn.
Đấy là nguyên nhân lây từ động vật sang người.
Thế còn giữa người với người.
Thì người ta thấy thế này.
Cái đường lây chính thì là do giọt bắn.
Giọt bắn tức là virus nó nằm trong các giọt nước bọt.
Và khi tiếp xúc gần thì bắn các giọt nước bọt đó là bị lây bệnh.
Nhưng mà chúng ta cũng hiểu cái này nó khác với lại cái Covid.
Con Covid thì nó còn lơ lửng trong không khí, nó nhẹ hơn.
Nó còn lơ lửng trong không khí, nguy cơ lây lan còn mạnh hơn cơ.
Con đậu khỉ.
Thế thì ngoài cái giọt bắn ra thì cái nguyên nhân lây nữa là do tiếp xúc với những cái tổn thương của người bệnh.
Người bệnh có tổn thương ở trên da, có nốt phỏng trên da khi tiếp xúc.
Và cái thứ ba là tiếp xúc với cái đồ quần áo bệnh nhân mặc.
Thì đến cái vết thương này nó dính vào quần áo thì trên đó có virus.
Chính là các nốt phỏng này có virus.
Và khi người khác tiếp xúc vào thì sẽ bị bệnh.
Theo báo cáo từ WHO, đến nay hơn 16.000 trường hợp mắc đậu mùa khỉ đã được báo cáo trên 70 quốc gia.
Chỉ tính riêng trong năm 2022.
Số ca nhiễm tăng 77% từ cuối tháng 6 đến đầu tháng 7.
Trường hợp tử vong do virus đậu mùa khỉ đã được báo cáo ở châu Phi trong năm nay.
Đợt bùng phát đậu mùa khỉ hiện nay được cho là rất bất thường.
Bởi nó lan rộng ra khắp các quốc gia Bắc Mỹ, châu Âu.
Đây vốn là nơi thường không có sự xuất hiện của virus đậu mùa khỉ.
Trong lịch sử, bệnh đậu mùa khỉ đã lây lan ở mức độ thấp đến các vùng xa xôi của Tây và Trung Phi.
nơi các loài gặm nhấm và các động vật khác mang virus.
Châu Âu hiện là tâm chấn toàn cầu của đợt bùng phát.
Chiếm hơn 80% ca nhiễm bệnh trên toàn cầu.
Mỹ đã báo cáo hơn 2.500 ca từ ít nhất 44 bang.
Vâng, như vậy là bệnh đậu mùa khỉ đã xuất hiện ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Không giống như là Covid-19 thì bệnh đậu mùa khỉ không phải là loại virus mới.
Và chúng ta đã có vaccine đậu mùa khỉ.
Và cũng đã có kinh nghiệm ứng phó với những phác đồ điều trị đối với các loại dịch bệnh này.
Vậy nguy cơ bùng phát một đợt dịch bệnh mang tên là đậu mùa khỉ trên toàn cầu.
Ở diện rộng đến mức phải cảnh báo tình trạng khẩn cấp ở đây là như thế nào ạ, thưa bác sĩ?
Tổ chức Y tế Thế giới quyết định thông báo để tất cả các quốc gia.
Mục đích là cùng tất cả các quốc gia cùng quan tâm.
Và tập trung các nguồn lực để chuẩn bị ứng phó với dịch bệnh này.
Theo tôi một cái vấn đề nữa.
Trong cái thông báo này cũng là mục đích để cảnh báo các quốc gia đang có dịch.
Đang có.
Có một cái căn bệnh mới.
Cái mục đích tiếp theo tức là để huy động các nguồn lực trong xã hội.
Để nếu dịch xảy ra thì chúng ta có đủ nguồn lực, đủ thuốc men, đủ vaccine.
Chuẩn bị sẵn vaccine để phòng chống.
Và còn hai ý nghĩa nữa.
Ý nghĩa nữa tiếp theo là giúp cho tất cả quốc gia đều cảnh giác và phải thông báo giám sát dịch thường xuyên.
Đây là lời cảnh báo để các quốc gia cùng giám sát dịch.
Và thông báo kịp thời cho Tổ chức Y tế Thế giới.
Tuy nhiên, những cái cảnh báo này cũng sẽ được đánh giá cứ 3 tháng một lần.
Để nếu mà dịch tiếp tục phát triển thì lại phát cảnh báo tiếp.
Còn nếu mà không thì chúng ta có thể yên tâm.
Vâng, hiện tại thì Việt Nam chưa xuất hiện ca đậu mùa khỉ nào.
Tuy nhiên thì hiện nay Việt Nam cũng như là các quốc gia trên thế giới đã bắt đầu mở cửa trở lại để khôi phục và phát triển kinh tế.
Vậy ông đánh giá như thế nào về nguy cơ bệnh này xâm nhập vào nước ta?
Và cái nguy cơ lây lan vào nước ta thì theo tôi nghĩ là có thể có và có thể xảy ra.
Bởi vì đây này, cái thứ nhất là một số nước quanh nước chúng ta đã có.
Ví dụ như Thái Lan, Singapore có rồi, Trung Quốc cũng đã có rồi.
Thế bây giờ giao dịch quốc tế đó thì những cái nguồn bệnh sẽ vào nước ta.
Chuyện đấy không tránh khỏi.
Thế nhưng mà điều quan trọng là chúng ta giám sát dịch tốt.
Tất cả cùng tham gia phòng chống dịch.
Thì tôi nghĩ rằng là cái này sẽ hạn chế được nguy cơ dịch bệnh lan rộng.
Còn chúng ta luôn luôn phải cảnh giác, bởi vì này cũng như là đậu mùa trước đây thôi.
Bệnh này cũng như đậu mùa trước đây.
Đã từng xảy ra trên toàn cầu.
Thành ra nguy cơ vào nước ta là có thể có chứ không phải là không.
Vâng, nguy cơ lan rộng ra toàn cầu là rất lớn.
Trong khi đó thì tại Việt Nam thì dịch Covid-19 đang có dấu hiệu gia tăng trở lại.
Và cùng với đó là dịch cúm A cũng đang bùng phát mạnh với tốc độ lây lan nhanh tại một số địa phương.
Và trong bối cảnh là dịch chồng dịch như hiện nay thì bác sĩ có khuyến cáo gì đối với người dân để công tác phòng chống dịch trong nước đạt được hiệu quả cao nhất ạ?
Thực ra thì ở đất nước chúng ta là một xứ nhiệt đới.
Việc dịch chồng dịch thì đã từng xảy ra.
Những năm trước ví dụ như sởi xảy ra cùng với cúm.
Đây là những cái vấn đề thực tế mà chúng ta phải đối mặt.
Tại thời điểm này chúng ta nói là.
Covid chưa hết.
Cúm đã xảy ra và tiếp theo bệnh đậu khỉ nữa.
Đấy là những vấn đề thực tế mà nhân dân tất cả chúng ta đều phải đối mặt.
Và tôi mong muốn rằng là thế này.
Để phòng chống dịch thì tất cả mọi người cùng tham gia.
Ngành y tế tham gia vào.
Nhưng một ngành y tế không đủ.
Nhưng mà toàn dân cùng tham gia.
Cùng nắm vững.
Hãy bình tĩnh.
Không nên hoang mang.
Nghe theo các hướng dẫn.
Của ngành y tế theo từng thời kỳ.
Từng giai đoạn.
Ở thời kỳ này.
Thời điểm này.
Thì chúng ta chưa có ca bệnh.
Đã được thông báo.
Và có 6 hướng dẫn.
Để phòng chống.
Nếu mà có ca bệnh.
Thì ngành y tế.
Sẽ thông báo.
Và chúng ta lại tiếp tục.
Nghe theo những cái hướng dẫn mới.
Để làm sao?
Đây là vấn đề là.
Để bảo vệ sức khỏe của chính chúng ta.
Chúng ta không nên chủ quan.
Hãy phối hợp với ngành y tế.
Để bảo vệ sức khỏe của chính chúng ta.
Và cũng để giảm gánh nặng.
Cho ngành y tế.
Một lần nữa.
Xin được cảm ơn.
Phó giáo sư tiến sĩ.
Bùi Vũ Huy.
Đã nhận lời tham gia chương trình.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Với những chia sẻ.
Hết sức bổ ích.
Vừa rồi ạ.
Và mới đây.
ủy ban nhân dân
Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã có văn bản.
Gửi Bộ Y tế.
Các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh đậu mùa khỉ, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề nghị Bộ Y tế cho phép thực hiện khai báo y tế.
Phục vụ sàng lọc sơ bộ.
Tại các cửa khẩu.
Của thành phố.
Nếu phát hiện nghi ngờ.
Hoặc có yếu tố dịch tễ.
Sẽ chuyển người nhập cảnh.
Đến khu vực riêng.
Để khám sàng lọc.
Và khai thác yếu tố dịch tễ.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tăng cường kiểm dịch y tế.
Tại các cửa khẩu.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Và tăng cường truyền thông.
Trong cộng đồng.
Nhằm phát hiện sớm.
Các trường hợp mắc bệnh.